Cuộc bầu cử đầu tiên năm 1789, cuộc bỏ phiếu đại cử tri đoàn hôm nay là thời điểm chính thức mà ông Biden trở thành tổng thống đắc cử thứ 46 của Mỹ. Cuộc bỏ phiếu đại cử tri đoàn sẽ chính thức vô hiệu hóa mọi thách thức pháp lý đối với kết quả bầu cử.
Cuộc bỏ phiếu này thường chỉ mang tính tượng trưng và không được chú ý.
Nhưng năm nay, nó đánh dấu một ý nghĩa chính trị quyết định khi Tổng thống Trump kiên quyết không nhận thua.
Một số đại cử tri có thể phá cam kết bầu cho ứng cử viên của đảng mình và họ được gọi là đại cử tri bất tuân.
Trong lịch sử Mỹ, đã có 180 lá phiếu đại cử tri bất tuân được bỏ trên tổng số 23.000 phiếu đại cử tri.
Tuy nhiên, các đại cử tri bất tuân chưa bao giờ làm thay đổi được kết quả bầu cử Tổng thống Mỹ. 32.
Tiểu bang của Mỹ, trong đó có thủ đô Washington, yêu cầu đại cử tri phải bỏ phiếu theo cam kết.
Ít nhất năm bang quy định biện pháp trừng phạt các đại cử tri bất tuân.
Trong khi hàng chục bang được quyền hủy phiếu và thay thế đại cử tri bất tuân.
Đến 13 h ngày 6 tháng 1.
Chủ tịch Thượng viện Mỹ sẽ chủ trì một phiên họp quốc hội toàn thể.
Để đọc to giấy chứng nhận phiếu đại cử tri của từng bang theo thứ tự bảng chữ cái.
Đây là bước cuối cùng trong quá trình kiểm phiếu đại cử tri.
Nếu các nghị sĩ quốc hội không có bất kỳ phản đối nào bằng văn bản đối với chứng nhận phiếu đại cử tri.
Chủ tịch Thượng viện sẽ chính thức xác nhận việc lựa chọn Tổng thống đắc cử và Phó Tổng thống đắc cử của Mỹ.
Chính phủ Hàn Quốc vừa lệnh cho các trường học ở thủ đô Seoul và khu vực lân cận.
Tạm đóng cửa từ ngày mai trong bối cảnh dịch COVID-19 tái bùng phát nghiêm trọng.
Theo hệ thống phân chia các mức quy định thực hiện giãn cách xã hội ở Hàn Quốc.
Đóng cửa trường học là một bước nữa tiến tới việc áp đặt các quy định giãn cách xã hội cấp độ 3.
Về cơ bản sẽ đóng cửa nền kinh tế lớn thứ tư châu Á.
Ở cấp độ giãn cách xã hội cao nhất này, chỉ những người lao động thuộc lĩnh vực thiết yếu.
Mới được phép tới chỗ làm và các nhóm tụ tập bị giới hạn dưới 10 người. Thưa quý vị, theo kế hoạch, hôm nay 14 tháng 12, Mỹ bắt đầu tiêm chủng đại trà vaccine COVID-19 do Pfizer và BioNTech sản xuất trên quy mô lớn. Hiện các lô vaccine đầu tiên đã được vận chuyển từ xưởng của Pfizer tại Michigan tới hàng trăm địa điểm trên toàn nước Mỹ. Từ đường bộ đến đường hàng
Ở Nam Cực. Việc triển khai tiêm vaccine sẽ bảo đảm có đủ cho mỗi người hai liều để bảo vệ đầy đủ trước virus SARS-CoV-2. Sẽ có khoảng 2,9 triệu mũi tiêm được triển khai trong tuần này.
Đồng nghĩa, giới chức các bang cũng sẽ tích trữ số liều tương tự để tiêm nhắc lại mũi thứ hai cho người dân.
Ưu tiên hàng đầu là nhân viên y tế và người già ở các trại dưỡng lão.
thay vì những phản ứng trái chiều chỉ cách đây vài tuần.
Thì giờ đa số người dân Mỹ đều hy vọng được tiếp cận vaccine sớm.
Vâng, tôi nghĩ tôi sẽ lên kế hoạch tiêm phòng.
Ban đầu tôi cũng khá lo lắng vì nghe thấy một số trường hợp bị dị ứng.
Nhưng về lâu dài, nếu vaccine có thể cứu sống mọi người.
Và khiến cuộc sống quay về bình thường thì tôi sẵn sàng đi tiêm.
Tôi nghĩ rằng việc chủng ngừa là một nghĩa vụ công dân.
Và tôi không thấy có vấn đề gì khi làm điều đó, miễn là nó an toàn.
Miễn là kết quả và khoa học đằng sau nó là an toàn.
Thì tại sao chúng ta lại không tiêm nhỉ?
Trong khi những liều vaccine COVID-19 đầu tiên đang được triển khai tiêm cho người dân.
Thì nước Mỹ vẫn tiếp tục là nước có tốc độ lây lan dịch bệnh nhanh nhất.
Khi chỉ trong 4 ngày qua, nước này đã ghi nhận thêm 1 triệu ca mắc COVID-19 mới.
Trong 24 giờ qua.
Mỹ đã ghi nhận thêm gần 117.700 người nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh của Mỹ dự báo.
Tới cuối tháng 1 năm 2021, số người tử vong vì COVID-19 ở nước này.
Có thể lên tới 332.000 đến 362.000 trường hợp.
Trong một diễn biến liên quan, Tổng thống Donald Trump vừa thông báo.
Sẽ tạm hoãn kế hoạch cho nhân viên cấp cao của Nhà Trắng.
Tiêm vaccine COVID-19 trong vài ngày tới.
Tuyên bố này được đưa ra sau khi tờ New York Times tiết lộ thông tin.
Nhà Trắng có kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 cho nhân viên.
Kế hoạch này vấp phải phản ứng trái chiều vì những liều vaccine đầu tiên.
Phần lớn được dành cho nhân viên y tế thuộc diện có rủi ro phơi nhiễm cao.
Chuyển sang các thông tin khác, tàu vũ trụ Hằng Nga 5 của Trung Quốc.
Đã điều chỉnh quỹ đạo thành công, sẵn sàng mang theo mẫu đất đá mặt trăng.
Trong hành trình trở về trái đất.
Và thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Theo Tân Hoa Xã, tàu Hàng Nga 5 đã hoàn thành quy trình trên.
Vào hồi 11 giờ 13 phút theo giờ Bắc Kinh, khi các động cơ trên mô đun quỹ đạo.
Và mô đun tàu chứa khởi động trong 28 giây để chuẩn bị di chuyển khỏi quỹ đạo mặt trăng.
Cơ quan Vũ trụ Quốc gia Trung Quốc cho hay toàn bộ hệ thống của hai mô đun này.
Đều hoạt động tốt, dự kiến tàu hàng Nga 5 sẽ tới quỹ đạo giao thoa giữa mặt trăng.
Và trái đất vào ngày 20 tháng 12 tới, sau đó tàu chứa và tàu quỹ đạo sẽ tách khỏi nhau.
Sứ mệnh của tàu Hằng Nga 5 là một trong những sứ mệnh phức tạp.
Và thử thách nhất trong lịch sử ngành hàng không vũ trụ Trung Quốc.
Hôm nay, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo tình trạng thiếu nước sạch.
Tại 1/4 số cơ sở y tế trên toàn thế giới đang làm gia tăng nguy cơ lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Đối với khoảng 1,8 tỷ người.
Trong một nghiên cứu, WHO cho biết việc thiếu tiện nghi cơ bản gây nguy hiểm.
Cho bệnh nhân và nhân viên y tế tại các cơ sở trên.
Theo số liệu của WHO, mặc dù đội ngũ nhân viên y tế trên thế giới chiếm chưa đến 3% dân số toàn cầu.
song có tới mười bốn trong số này
Trong số này được ghi nhận dương tính với virus SARS-CoV-2.
Cục Khí tượng của Australia vừa cảnh báo nguy cơ ngập lụt nghiêm trọng.
Tại khu vực biên giới giữa bang New South Wales và Queensland.
Khu vực có mật độ dân số đông đúc bao gồm thủ phủ Brisbane của Queensland do lượng nước mưa dâng cao.
Trong 24 giờ qua, lượng nước mưa tại khu vực trên đã lên tới 475 mm.
Khiến hàng nghìn cư dân tại khu vực duyên hải phía đông của Australia.
Trong đó có đảo Fraser, có nguy cơ sống trong tình cảnh ngập lụt.
Giới chức địa phương đã khuyến cáo.
Người điều khiển phương tiện giao thông tránh các tuyến đường mà nước đang dâng cao.
Nép mình trong dãy núi Alper của Thụy Sĩ.
Điều kiện địa lý và khí hậu của ngôi làng Vercorin giúp người ta có thể chơi dù lượn quanh năm.
Đó là lý do tại sao ngôi làng nhỏ bé ở Thụy Sĩ này được mệnh danh là thiên đường của những người chơi dù lượn.
Một số người thậm chí còn đi làm mỗi ngày bằng phương tiện này.
Ẩn mình trên dãy núi Alper, Thụy Sĩ là một ngôi làng nhỏ mang tên Vercorin.
Nó giống như những gì người ta hình dung về một cộng đồng vùng núi cổ kính.
Những ngôi nhà gỗ, phong cảnh đẹp, cáp treo.
Nhưng có một điều ít ai ngờ tới, đó là sự phổ biến của bộ môn dù lượn ở đây.
Người dân ở đây mê nhảy dù tới mức nhiều người nhảy dù đi làm mỗi ngày.
Thậm chí thú cưng của họ cũng thích nhảy dù lượn.
Khoảng 10% dân số ở đây là những vận động viên nhảy dù chuyên nghiệp.
Marie Glassy là cư dân làng Vercorin và nhảy dù là tình yêu lớn của chị.
Veccorank là ngôi làng nơi có rất nhiều người chơi dù lượn.
Có lẽ là ngôi làng có nhiều người nhảy dù nhất thế giới.
Nó lý tưởng cả về địa lý, hướng gió, điều kiện thời tiết cho phép bạn nhảy dù lượn quanh năm.
Thời gian không phải là lý do người dân chọn cách nhảy dù đi làm.
Trên thực tế, thời gian lái xe và nhảy dù đến chỗ làm là tương đương nhau với đa số họ.
Vấn đề ở đây là sự thoải mái và chất lượng cuộc sống.
Nhiều người nhảy dù đi làm, rồi đến chiều tối về nhà bằng cáp treo.
Rõ ràng rất ít nơi trên thế giới có thể đáp ứng lịch trình di chuyển như vậy.
Câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.